Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội, Trung tâm Quốc tế, Quỹ Cựu chiến binh Mỹ tại Việt Nam.
Vừa tổ chức buổi gặp gỡ giao lưu với gia đình các cán bộ người khuyết tật.
Nhằm hưởng ứng Ngày Gia đình Việt Nam ngày 28 tháng 6 năm nay.
Với chủ đề giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình.
Tại buổi gặp gỡ, giao lưu, các đại biểu đã nhấn mạnh.
Gia đình là điểm tựa cho người khuyết tật vượt lên tất cả.
Hiện nay, nhận thức của xã hội và người khuyết tật đã có nhiều thay đổi theo hướng tích cực.
Kể từ khi luật người khuyết tật có hiệu lực ngày 1 tháng 1 năm 2015.
Và Việt Nam phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật năm 2008.
Và trên thực tế, ngày càng nhiều người khuyết tật đã tìm được tổ ấm hạnh phúc riêng của mình.
Mặc dù vậy, vẫn còn không ít người khuyết tật và đặc biệt là phụ nữ khuyết tật.
Còn gặp nhiều khó khăn trong công việc xây dựng gia đình.
Do vẫn còn những rào cản về sự kỳ thị, phân biệt đối xử với phụ nữ khuyết tật.
Buổi gặp gỡ giao lưu với gia đình các cán bộ người khuyết tật được tổ chức.
Nhằm tôn vinh những giá trị truyền thống của gia đình Việt Nam.
Và tri ân các thành viên gia đình đã luôn sát cánh, ủng hộ, giúp đỡ bạn đời của mình.
Trong các hoạt động của Hội Người khuyết tật vì sự bình đẳng, hòa nhập và hạnh phúc của người khuyết tật.